Kỳ nghỉ kéo dài 5 ngày thường là một trong những khoảng thời gian đi lại đông đúc nhất của Trung Quốc.
Nhưng việc tái bùng phát COVID-19 tồi tệ nhất kể từ đầu đại dịch đã khiến nhiều người dân dự kiến phải ở nhà.
Người dân Bắc Kinh, Trung Quốc sẽ cần các xét nghiệm COVID-19 để đi tới các không gian công cộng.
Thông báo này được đưa ra vào ngày 30 tháng 4, khi kỳ nghỉ lễ lao động bắt đầu.
Trước biến thể Omicron có khả năng lây truyền cao, các quan chức Trung Quốc đã siết chặt chính sách Zero Covid.
Thông qua xét nghiệm hàng loạt và phong tỏa các cụm dịch.
Theo Reuters, dù tổn thất kinh tế nhưng thủ đô của Trung Quốc tuyên bố sẽ hạn chế hơn nữa việc tiếp cận các không gian công cộng sau kỳ nghỉ lễ.
Từ ngày 5 tháng 5, để vào tất cả các dạng khu vực công cộng và đi phương tiện công cộng.
Người dân cần có xét nghiệm COVID-19 âm tính, theo thông báo trên trang WeChat chính thức của thành phố Bắc Kinh.
Với các hoạt động như sự kiện thể thao và du lịch theo nhóm, người tham gia cũng sẽ phải xuất trình xét nghiệm COVID-19 âm tính.
Được thực hiện trong vòng 48 giờ cùng với bằng chứng đã tiêm chủng đầy đủ theo các quy định mới.
Trung Quốc đã báo cáo hơn 10.700 ca COVID-19 trong nước vào ngày 30 tháng 4, với hầu hết các ca ở Thượng Hải.
Thượng Hải đã bị phong tỏa trong khoảng một tháng sau khi trở thành tâm điểm của đợt bùng phát mới.
Dịch ở Thượng Hải đang có xu hướng giảm dần.
Trong khi đó tại Bắc Kinh, số ca mắc mới lên tới 54 ca.
Theo Ủy ban Y tế Quốc gia. Khi kỳ nghỉ lễ dài bắt đầu, người tiêu dùng ở thủ đô Bắc Kinh được yêu cầu xuất trình bằng chứng.
Về các xét nghiệm COVID-19 âm tính trong vòng 48 giờ để vào các khu vực công cộng như trung tâm thương mại, cửa hàng và danh lam thắng cảnh.
Chính quyền cho biết thành phố sẽ tiến hành xét nghiệm COVID-19 miễn phí cho người dân bắt đầu từ ngày 3 tháng 5.